các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Xuống đường. Miền Bắc sắp đón đợt không khí lạnh hiếm gặp trong 40 năm qua vào tháng 5. Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, bệnh viêm gan lạ không rõ nguồn lây ở trẻ em.
Đang khiến giới chuyên gia đau đầu đi tìm lời giải.
Qua một số nghiên cứu ban đầu, các chuyên gia y tế đã có những chia sẻ về căn bệnh này.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Bác sĩ Nguyễn Mạnh Cường, công tác tại Bệnh viện Quân y 103 cho biết.
Theo thông báo vào ngày 5 tháng 4 của Vương quốc Anh.
10 bệnh nhi bị viêm gan cấp tính nặng không rõ nguyên nhân ở quốc gia này.
Có độ tuổi từ 11 tháng đến 5 tuổi.
Số bệnh nhân này có những biểu hiện như tiêu chảy, vàng da, đau bụng, nôn mửa.
Với thời gian xuất hiện các triệu chứng từ 1 đến 2 tháng trước đó.
Cũng tại Anh, khoảng 64 ca bệnh khác chủ yếu dưới 10 tuổi.
Ghi nhận tình trạng men gan tăng rõ rệt, thường đi kèm với những triệu chứng về tiêu hóa.
Trong đó phát hiện một số trường hợp bị viêm gan không do căn nguyên.
Xác nhận có nhiễm adenovirus.
Về vấn đề này, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Thu Anh.
Giám đốc Viện Nghiên cứu Y khoa Woolcock tại nước ta thông tin.
Tính đến nay có khoảng 228 trẻ nhỏ ở hơn 20 nước nhiễm viêm gan cấp tính chưa rõ nguyên nhân.
Chưa bao gồm 50 ca đang được điều tra.
Trong số này có khoảng 10% trường hợp phải ghép gan, 5 ca không qua khỏi.
Bao gồm ba trường hợp tại Indonesia.
Vị chuyên gia này cũng cho rằng, tuy vẫn chưa kết luận được tốc độ lây nhiễm của bệnh.
Song có vẻ như không thần tốc giống bệnh COVID-19.
Hiện nhiều nhà nghiên cứu nghi ngờ adenovirus là nguyên nhân dẫn đến căn bệnh trên.
Do tìm thấy loại virus này ở các bệnh nhi.
Dù vậy, không phải tất cả trẻ đều có adenovirus trong cơ thể.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Thu Anh chia sẻ thêm.
Adenovirus có thể lây lan qua quá trình tiếp xúc trực tiếp.
Bằng giọt bắn đường hô hấp hoặc qua bề mặt vật dụng có dính virus.
Một vài nghiên cứu cũng chỉ ra các bệnh nhân nên được xét nghiệm máu toàn phần để tìm adenovirus.
Song vẫn chưa rõ các quốc gia đã tiến hành điều tra và xét nghiệm trường hợp tiếp xúc hay chưa.
Bên cạnh đó, phần lớn trẻ nhiễm viêm gan không tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Nên vaccine không phải là nguyên nhân gây bệnh.
Đề cập đến việc virus có thể vào Việt Nam, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Thu Anh nhận định.
Khả năng bệnh viêm gan lạ xuất hiện tại nước ta là điều không tránh khỏi.
Do đó các bậc phụ huynh phải giữ vệ sinh cho trẻ, thường xuyên theo dõi triệu chứng của con em mình.
Nhất là triệu chứng vàng da hoặc vàng mắt.
Ngoài ra, các y bác sĩ cũng cần liên tục cảnh giác để phát hiện các bệnh nghi ngờ và báo cáo kịp thời.
Cục Y tế Dự phòng trực thuộc Bộ Y tế vừa có văn bản về việc triển khai giám sát căn bệnh này.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh thuộc Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm.
Cũng có một số nhận định riêng.
Theo ông, với những giả thiết được đưa ra, chúng ta cần cẩn trọng, song cũng nên tránh việc lo lắng một cách thái quá.
Các phụ huynh vẫn nên chăm sóc con em mình như bình thường.
Nhưng nếu thấy trẻ có biểu hiện vàng da toàn thân và nước tiểu sậm màu.
Cần lập tức đưa đến bệnh viện để được thăm khám kịp thời.
Hiện những thông tin xoay quanh căn bệnh lạ trên đang là chủ đề nhận được sự quan tâm của dư luận.
Hy vọng giới chuyên gia sẽ sớm đưa ra được kết luận chính xác nhất về nguyên nhân gây bệnh.
Từ đó có phác đồ điều trị phù hợp.
Ngày 8 tháng 5, giới chức y tế Indonesia đã xác nhận ca tử vong thứ tư ở nước này.
Do mắc bệnh viêm gan cấp tính chưa rõ nguyên nhân ở trẻ em.
Hãng thông tấn chính thức Antara cho biết bệnh nhân là bé gái 7 tuổi.
Và từng được điều trị tích cực tại bệnh viện ở tỉnh Đông Java.
Kết quả xét nghiệm không phát hiện virus viêm gan A, B, C, D hoặc E.
Người đứng đầu phòng y tế huyện này cho hay.
Mặc dù không nhiễm virus viêm gan.
Song bệnh nhi này có một số triệu chứng điển hình của bệnh viêm gan bí ẩn ở trẻ em.
Được Bộ Y tế và Tổ chức Y tế Thế giới WHO công bố gần đây.
Các triệu chứng gồm vàng da, sốt, tiêu chảy, nước tiểu sậm màu và phân nhạt màu.
Ngoài ra, bệnh nhi có các yếu tố phù hợp với các tiêu chí khác về bệnh viêm gan bí ẩn.
Như dưới mười tuổi và không mắc bệnh nền.
Ban đầu, bệnh nhi này bị sốt và nôn ói suốt 4 ngày.
Bệnh nhi được đưa đến một bệnh viện tư, song không có nhiều tiến triển.
Nên được chuyển đến bệnh viện này và tử vong tại đây vào ngày sáu tháng 5.
Trong khi đó, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đông Java cho biết.
Cơ quan này chưa xác định được nguyên nhân bệnh nhi tử vong.
Và hiện đang phối hợp với Bộ Y tế để tiến hành các xét nghiệm chuyên sâu.
Triệu chứng rõ ràng nhất ở bệnh nhi này là hội chứng vang da cấp tính.
Các mẫu bệnh phẩm của bệnh nhân đã được chuyển đến bệnh viện các bệnh truyền nhiễm.
Ở Jakarta, cơ sở y tế tuyến cuối.
Được chỉ định điều trị các ca mắc bệnh viêm gan cấp tính ở trẻ em.
Các ca tử vong này không có trong dữ liệu về 114 trường hợp mắc hội chứng vàng da.
Do Sở Y tế tỉnh Đông Java công bố trong khoảng thời gian.
Từ ngày 1 tháng 1 đến ngày 5 tháng 5.
Thông qua hệ thống tự cảnh báo và phản ứng.
Chuyên gia này cũng kêu gọi công chúng không hoảng loạn.
Và tiếp tục thực hiện lối sống vệ sinh và lành mạnh.
Cũng như tuân thủ các giao thức y tế.
Vì điều này có thể giúp phòng ngừa hầu hết các căn bệnh, không chỉ bệnh viêm gan.
Argentina cũng đã báo cáo trường hợp đầu tiên được chẩn đoán mắc bệnh viêm gan bí ẩn.
Người bệnh là một bé trai 8 tuổi.
Bệnh nhi nhập viện nhi đồng ở thành phố Rosario.
Được chẩn đoán bị viêm gan cấp tính nặng, không rõ nguyên nhân hôm 5 tháng 5 vừa qua.
Ngày 6 tháng 5, Bộ Y tế Argentina cũng ghi nhận.
Ít nhất 8 trường hợp nghi mắc bệnh này và đang theo dõi.
Bệnh viêm gan bí ẩn có các triệu chứng vàng da, tiêu chảy, nôn mửa, đau bụng.
Và trong một số trường hợp nghiêm trọng phải ghép gan.
Theo thống kê của Tổ chức Y tế Thế giới, căn bệnh này đã khiến 4 trẻ em tử vong.
Trên tổng số 228 trường hợp được báo cáo cho đến ngày 1 tháng 5.
Giới chức y tế Mỹ hôm 6 tháng 5 cho biết.
Đang điều tra 109 trường hợp trẻ em bị viêm gan cấp tính chưa rõ nguyên nhân.
Trong đó có 5 ca tử vong.
Theo Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát và Phòng chống dịch bệnh CDC Mỹ.
Số ca trên được ghi nhận tại 24 bang và một vùng lãnh thổ trong 7 tháng qua.
Trong đó, 90% trường hợp phải nhập viện, với 14% cần phẫu thuật ghép gan.
Đa số bệnh nhân hồi phục hoàn toàn.
Ngoài ra, ông này cho biết hơn 50% trường hợp cho kết quả dương tính với adenovirus 41.
Một loại virus thường liên quan đến viêm loét dạ dày.
Các nhà khoa học tại Mỹ và trên thế giới vẫn đang nỗ lực xác định nguyên nhân gây bệnh.
Ông cho biết, adenovirus hiện đứng đầu danh sách virus được quan tâm do mối liên hệ nói trên.
Một kịch bản khác là adenovirus có thể đã phát triển thành một chủng mới và nguy hiểm hơn.
Các yếu tố môi trường cũng được xem xét, như sự hiện diện của động vật trong nhà.
Các nhà khoa học cũng đang tìm hiểu xem liệu những mầm bệnh khác như COVID-19 có thể đóng vai trò nào đó hay không.
Đáng chú ý, Indonesia trong tuần này thông báo có 3 ca tử vong do bệnh này.
Trong khi đó, ngày 6 tháng 5, Anh cho biết nước này có 163 ca bệnh.
Phần lớn là trẻ dưới 5 tuổi và hiện chưa có bệnh nhân nào tử vong.
Ngày 5 tháng 5, Panama ghi nhận ca đầu tiên.
WHO dự báo số ca bệnh còn có thể tăng trước khi các nhà khoa học tìm ra được nguyên nhân.
các nhà khoa học cũng đang tìm hiểu xem liệu những mầm bệnh khác như covid mười chín có thể tìm hiểu
WHO không tin chỉ adenovirus là đủ gây ra bệnh viêm gan nặng nêu trên.
Who cũng cho biết, phần lớn trẻ em mắc bệnh này không tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Về tình hình COVID-19 trên thế giới, mới đây Thủ tướng Campuchia Hun Sen thông báo.
Nước này không có ca mắc mới COVID-19 nào trong ngày 7 tháng 5.
Đây là lần đầu tiên Campuchia ghi nhận tín hiệu tích cực này kể từ tháng 2 năm 2021.
Trước ngày bảy tháng 5, số ca mắc covid mười chín mới ở Campuchia.
Cũng đã giảm xuống, chỉ còn 1 đến 2 trường hợp mỗi ngày.
Dù Campuchia vừa tổ chức lễ mừng năm mới Chol Chnam Thmey với hàng triệu lượt du khách nội địa.
Và nước này cũng đã bỏ quy định bắt buộc đeo khẩu trang tại nơi công cộng.
Hiện Campuchia chỉ còn hơn 20 người nhiễm COVID-19 đang điều trị.
Thủ tướng Hun Sen nhận định thêm rằng, thành công lớn trong cuộc chiến chống COVID-19.
Là nhờ tỷ lệ tiêm vaccine cao, đồng thời hối thúc những người có đủ điều kiện đi tiêm mũi tăng cường.
Kêu gọi người dân tuân thủ quy tắc phòng chống dịch bệnh.
Thủ tướng Campuchia đã gửi lời cảm ơn tới các quốc gia đã viện trợ vaccine cho nước này.
Không chỉ tạo điều kiện cho người dân được tiêm phòng miễn phí.
Mà còn mang tới cơ hội giúp Campuchia mở cửa trở lại nền kinh tế và các hoạt động kinh doanh.
Ông Kin Phea, người đứng đầu Viện Quan hệ Quốc tế thuộc Học viện Hoàng gia Campuchia.
Đã đánh giá cao vai trò của vaccine khi sinh phẩm y tế này giúp bảo vệ mạng sống của người dân.
Ổn định hệ thống y tế và đóng góp vào công cuộc khôi phục nền kinh tế.
Campuchia bắt đầu triển khai chiến dịch tiêm phòng vaccine ngừa.
Covid mười chín vào tháng 2 năm 2021.
Theo thống kê của Bộ Y tế Campuchia, tính đến nay, gần 15 triệu người tại nước này.
Đã được tiêm ít nhất một mũi vaccine, chiếm 93,7 dân số.
14,22 triệu người, tương đương 89% dân số, đã được tiêm đầy đủ các mũi cơ bản.
Nhờ tỷ lệ bao phủ vaccine cao, quốc gia Đông Nam Á này đã nối lại tất cả các hoạt động kinh tế xã hội.
Đồng thời mở cửa biên giới, cho phép tất cả các du khách đã tiêm đầy đủ các mũi cơ bản.
Nhập cảnh mà không phải cách ly y tế.
và không phải cách ly y tế từ tháng mười một năm hai nghìn hai mươi một
Thượng Hải đang thắt chặt việc phong tỏa vốn đã nghiêm ngặt của mình trong nỗ lực mới.
Để loại bỏ ca mắc COVID-19 bên ngoài các khu vực cách ly ở thành phố lớn nhất Trung Quốc.
vào cuối tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Các biện pháp có thể sẽ thay đổi trên 16 quận của Thượng Hải vì một số đã đạt mục tiêu.
Thế nhưng người dân cho biết các biện pháp hạn chế di chuyển nhìn chung sẽ duy trì.
cho đến cuối tháng năm năm hai nghìn hai mươi hai do lo ngại về sự phục hồi
dù số ca covid mười chín không được tiêm đủ nhưng các biện pháp hạn chế di chuyển
Gần đây đã giảm xuống.
Các bài đăng trên mạng xã hội cho thấy chính quyền thành phố 25 triệu dân.
Đang tăng tốc và mở rộng nỗ lực chuyển người tiếp xúc gần bệnh nhân covid mười chín.
Đến các trung tâm cách ly trung ương.
Nhiều cư dân cho biết, được yêu cầu chuyển đến các cơ sở cách ly như vậy.
Dù xét nghiệm âm tính, sau khi các ca mắc COVID-19 xuất hiện trong tòa nhà của họ.
Gây ra sự thất vọng.
Những người dân khác cho biết, nhận thông báo vào hôm 7 tháng 5 bởi quản lý các khu nhà ở.
Rằng họ sẽ không thể rời khỏi cửa chính.
Hoặc nhận giao hàng trong một tuần.
Như một phần của nỗ lực đạt được mục tiêu không có ca mắc covid mười chín trong cộng đồng.
Thượng Hải vẫn báo cáo hàng trăm ca mắc COVID-19 mỗi ngày.
Phần lớn ở các khu vực bị phong tỏa như trung tâm cách ly, cơ sở được quản lý khép kín.
Và nhà ở nơi cư dân bị cấm ra khỏi cửa trước.
Việc chấm dứt việc lây truyền SARS-CoV-2 cộng đồng bên ngoài những khu vực như vậy.
Từng là bước ngoặt từ việc phong tỏa ở các thành phố như Thâm Quyến.
Nơi tháng trước đã mở cửa trở lại phương tiện giao thông công cộng và cho phép người dân đi.
Thượng Hải phải vật lộn để chấm dứt sự lây truyền COVID-19 trong cộng đồng.
Khi đối mặt với biến thể Omicron.
Reuters đưa tin vào tháng trước rằng.
Các nhà chức trách ban đầu đặt mục tiêu đạt được mục tiêu Zero Covid vào ngày 20 tháng 4.
Nhưng chỉ thực hiện được ở hai quận.
Hôm 7 tháng 5, các nhà chức trách ở quận Phổ Đà và Trường Ninh đã ban hành thông báo cho biết.
Cư dân của các khu nhà ở được xếp vào khu vực phòng ngừa.
Có nguy cơ thấp nhất thành phố không thể rời khỏi nhà nữa.
Một người dân ở quận Phố Đông nói với Reuters rằng.
Anh ta đã nhận được một thông báo tương tự từ khu nhà của mình.
Tại quận Từ Hối, cư dân từ 9 khu nhà ở nói với Reuters rằng.
Đã được Ủy ban khu phố thông báo vào ngày 7 tháng 5 rằng.
Sẽ bị cấm ra khỏi cửa chính hoặc nhận hàng trong ít nhất một tuần.
Điều này là để đạt được không có ca mắc covid mười chín nào.
Ở cấp độ cộng đồng càng sớm càng tốt và cho phép dỡ bỏ lệnh cấm.
Một thông báo từ quận Từ Hồi.
Nó cho biết các biện pháp sẽ được áp dụng đến ngày 15 tháng 5.
Một ủy ban khu phố cho biết trên tài khoản WeChat rằng.
Vì sự an toàn của cộng đồng, họ phải di chuyển tất cả những người cư ngụ.
Trong một tòa nhà và khử trùng khu vực này.
Sau khi có một người dân có kết quả xét nghiệm dương tính với covid mười chín.
Đoạn video được chia sẻ hàng nghìn lần trên phương tiện truyền thông xã hội.
Cho thấy cảnh sát mặc đồ Hamas tranh cãi với những cư dân.
Được thông báo rằng họ phải chuyển đến khu cách ly.
Sau khi một người hàng xóm có kết quả dương tính.
Một viên chức nói rằng.
Điều này là để chúng tôi có thể loại bỏ triệt để bất kỳ ca mắc COVID-19 nào.
Đừng hỏi tôi tại sao.
Không có lý do tại sao.
Chúng tôi phải tuân thủ các hướng dẫn quốc gia và chính sách kiểm soát dịch bệnh.
Thượng Hải đã đạt được không có ca covid mười chín trên toàn thành phố bên ngoài.
Các khu vực cách ly chỉ hai lần.
Vào ngày 30 tháng 4 và ngày 1 tháng 5.
Các ca mắc COVID-19 hàng ngày ở Thượng Hải kể từ đó đã ở mức ba con số.
Các quan chức thành phố cho biết.
Nhưng quận không có ca covid mười chín nào nằm ngoài vùng cách ly trong 3 ngày liên tiếp.
Được coi là đạt được mục tiêu.
Hôm 7 tháng 5, Thượng Hải đã báo cáo 11 ca mắc covid mười chín.
Nằm ngoài khu vực cách ly trên năm quận.
Các quan chức không cung cấp rõ ràng về cách cuối cùng sẽ dỡ bỏ việc phong tỏa ở Thượng Hải.
Cảnh báo công chúng tránh tự mãn.
Thưa quý vị, không ít những vụ tai nạn giao thông thương tâm.
Đã xảy ra xuất phát từ lỗi mở cửa xe mà không chú ý quan sát của những người ngồi trong xe.
Truyền thông báo chí đưa tin rất nhiều, cảnh báo nhiều.
Nội dung này cũng được hướng dẫn trong lúc học lái xe.
Nhưng trên thực tế, lỗi này vẫn thường xuyên xảy ra.
Mời quý vị cùng xem phản ánh của chúng tôi ngay sau đây.
Hình ảnh được camera an ninh của một hộ dân ven đường ghi lại cho thấy.
Tuyến đường khá đông xe lưu thông.
Một lái xe ô tô đang đỗ ở lề đường bất ngờ mở cửa xe.
Đúng lúc đó, hai cháu học sinh trên một chiếc xe máy đi đến.
Vướng vào cửa xe, cả hai học sinh bị hất văng xuống đường.
May mắn là chiếc ô tô lưu thông phía sau kịp xử lý, đánh lái.
Để tránh đâm phải cả người và xe máy đang nằm giữa đường.
Nên hậu quả không quá nghiêm trọng.
Tuy nhiên, tình huống thật sự là lời cảnh báo với mỗi lái xe. Sự chủ quan bất cần khi mở cửa xe.
Luôn dẫn đến nguy hiểm cho những người đi đường khác.
Trước khi mở cửa xe, cần phải chú ý quan sát.
Điều mà có lẽ nói mãi cũng không bao giờ là thừa.
Bởi nhiều khi quanh năm suốt tháng cẩn thận không sao.
Một lần lơ đãng mở cửa không nhìn thôi cũng có thể thành tai họa.
Cuối bản tin sẽ là tin tức cập nhật về tình hình thời tiết những ngày tới.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Dự báo thời tiết đợt không khí lạnh sắp tới sẽ diễn ra từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 5.
Thể gây gió mạnh trên vịnh Bắc Bộ tới cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Những đợt không khí lạnh hiếm gặp vào tháng 5 trong khoảng 40 năm qua.
Tính từ năm 1981.
Dự báo nhiệt độ thấp nhất ở vùng núi có thể xuống dưới 16 độ C.
Khu vực Đồng bằng Bắc Bộ bao gồm thủ đô Hà Nội.
Được dự báo thấp nhất từ 20 đến 23 độ C.
Theo cơ quan khí tượng, đây là một trong những đợt không khí lạnh hiếm gặp trong tháng 5.
Trong khoảng 40 năm qua, tính từ năm 1981.
Theo số liệu quan trắc lịch sử của Trạm Láng Hà Nội.
vào ngày bốn tháng 5 năm 1981.
Nhiệt độ trung bình.
Ngày ghi nhận 19,6 độ C.
Và ngày 5 tháng 5 năm 1994 là 19,8 độ C.
Như vậy chỉ còn khoảng 5 ngày nữa.
Bắc Bộ sẽ đón đợt mưa và lạnh.
Ngoài nhiệt độ giảm sâu theo dự báo.
Thời tiết còn kèm theo mưa to đến rất to từ ngày 13 tháng 5.
Đặc biệt ở vùng núi Bắc Bộ.
Nguy cơ cao xảy ra thiên tai lốc xét, mưa đá, gió giật mạnh.
Sạt lở, lũ lụt ở vùng núi.
Ngập úng cục bộ ở vùng trụng thấp.
Với dự báo tình hình thời tiết như trên.
Hy vọng những kế hoạch sắp tới của quý vị và các bạn nên cân nhắc.
Bên cạnh đó, nếu học sinh, người lao động đi làm.
Khi ra ngoài cần mặc áo ấm để đảm bảo tốt nhất sức khỏe bản thân.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin sáng của chúng tôi ngày hôm nay.
Những thông tin mới nhất về COVID-19 cũng như đời sống xã hội.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị và các bạn.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những bản tin tiếp theo.